các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Năm 2023, Cục C04 phối hợp cùng cơ quan đại diện Bộ Công an tại nước ngoài và các lực lượng chức năng của nước bạn.
Bắt giữ Vũ Hoàng Oanh, Oanh Hà 65 tuổi, ở Hải Phòng, chị gái của Dung Hà.
Trùm giang hồ trong vụ án Nam Cam, đối tượng truy nã quốc tế về ma túy.
Vũ Hoàng Oanh, Oanh Hà được xác định là chủ mưu cầm đầu đường dây tội phạm ma túy đặc biệt lớn.
Xuyên quốc gia. Nhóm đối tượng mua bán ma túy từ khu vực Tam Giác Vàng về thành phố Hồ Chí Minh và Hải Phòng tiêu thụ.
Trong vụ án này, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố, bắt giữ 29 đối tượng, thu giữ 131 kg ma túy các loại.
Bước đầu làm rõ các đối tượng đã mua bán, tiêu thụ trái phép trên 1,6 tấn ma túy.
Thủ đoạn buôn bán vận chuyển ma túy của các đối tượng thuộc ổ nhóm do Oanh Hà cầm đầu là giấu ma túy.
Trong các lốc máy ô tô đã qua sử dụng, rồi thuê người vận chuyển từ nước ngoài về thành phố Hồ Chí Minh, tập kết ở các kho hàng.
Tại đây, các đối tượng tháo các lốc máy lấy ma túy.
Rồi giao cho các khách mua xỉ trên địa bàn.
Ngoài ra, ma túy còn được vận chuyển về Hà Nội để truyền ra Hải Phòng tiêu thụ.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố, bắt giữ 29 đối tượng, thu giữ 131 kg ma túy các loại.
Bước đầu làm rõ, các đối tượng đã mua bán, tiêu thụ trái phép trên 1,6 tấn ma túy.
Đáng chú ý, trước khi bị bắt trong vụ án này, Oanh Hà là bà trùm từng có 7 tiền án tiền sự.
Từng cầm đầu một đường dây ma túy lên đến 74 kg ma túy.
Mà C04 phá chuyên án 128Y vào tháng 5 năm hai nghìn.
Khi đó, 8 đối tượng trong đường dây bị bắt giữ, nhưng Oanh Hà đã bỏ trốn ra nước ngoài. C04.
Ra quyết định truy nã đặc biệt Oanh về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Có lệnh truy nã quốc tế của Interpol.
Sau khi sang nước ngoài, Oanh Hà tiếp tục thu nạp nhiều đàn em bị truy nã hình thành đường dây mua bán ma túy.
Từ khu vực Tam Giác Vàng về thành phố Hồ Chí Minh và Hải Phòng tiêu thụ.
Tổng số ma túy mà đường dây này mua bán, vận chuyển lên đến hàng tấn.
Năm 1993, Oanh Hà từng tham gia đường dây mua bán, vận chuyển heroin từ nước ngoài về Việt Nam.
Do Dung Hà cùng Minh Sức thiết lập và trực tiếp điều hành một tụ điểm phân phối ma túy tại Hải Phòng.
Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh tuyên sơ thẩm phạt Oanh Hà tù chung thân.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hcm kháng nghị cấp phúc thẩm xem xét lại mức phạt đối với Oanh Hà.
Tăng hình phạt từ trung thân lên mức tử hình.
Tòa phúc thẩm Tòa án Nhân dân tối cao tại tp hcm đã chấp nhận kháng nghị.
Tăng án tử hình Oanh Hà.
Do Oanh Hà mang thai, thế nên được xem xét lại các mức án tử hình.
Giảm án xuống chung thân, đến 2009 được đặc xá.
Cuối năm 2009, Oanh Hà ra trại.
Sau đó, Oanh Hà cùng em gái là Vũ Thị Hằng di cư vào thành phố Hồ Chí Minh.
Sau khi được một số đệ tử của em gái còn sót lại trên đất Sài Thành nâng đỡ.
Oanh Hà bắt tay vào cuộc gây dựng lại cơ đồ.
Oanh Hà cùng người em gái thu nạp thuộc hạ chủ yếu là dân anh chị từ Hải Phòng.
Tổ chức đánh bạc.
Sóc đĩa, cá độ bóng đá, cho vay lãi nặng, hoạt động bảo kê, đâm thuê, chém mướn, đòi nợ thuê.
Trong đó, Oanh Hà tập trung vào lĩnh vực cờ bạc, cá độ bóng đá.
Theo lãnh địa hoạt động trải dài từ thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh miền Đông Nam Bộ như.
Bà Rịa Vũng Tàu, Đồng Nai, Bình Dương, Tây Ninh.
Trong khoảng thời gian từ năm 2009, sau khi mới ra tù đến năm 2011.
Oanh Hà đã 6 lần tổ chức đánh bạc tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Tiếp đó, người phụ nữ trung niên này lấn sân sang lĩnh vực ma túy.
Và trở thành bà trùm nổi tiếng trong giới mua bán cái chết trắng.
Đến cuối tháng 9 năm 2022, Oanh Hà đã bị lực lượng chức năng bắt giữ theo lệnh truy nã quốc tế.
Bà trùm ma túy thả bầu.
Ngày 8 tháng 11 năm 2022, Công an tp Hồ Chí Minh cho biết vừa triệt phá đường dây buôn bán trái phép chất ma túy.
Có quy mô lớn do bà Nguyễn Thị Thanh Thảo, tức Thảo Bầu, sinh năm.
1977, ngụ quận 1.
Cầm đầu. Thảo cùng chồng bị bắt giữ khi đang lẩn trốn tại Long An.
Cảnh sát thu giữ hơn 11 kg ma túy các loại.
Thảo Bầu từng bị tuyên án tù chung thân vào năm 2019 vì tội buôn bán ma túy.
Nhưng được tại ngoại vì nuôi con dưới 36 tháng tuổi.
Lợi dụng chính sách nhân đạo này, Thảo Bầu tập hợp nhiều đàn em để lập đường dây mua bán ma túy liên tỉnh.
Theo cáo trạng, dù đang mang án trung thân, được tại ngoại do nuôi con nhỏ.
Thế nhưng đối tượng này có nhiều hoạt động bất minh.
Trong khi đó, chồng hờ của Thảo là.
Trung Văn Phước cũng là đối tượng có tiền án 7 năm tù liên quan đến ma túy. Năm
Năm 2020, đối tượng này và Thảo Bầu về đường Nguyễn Duy, quận 8.
Sống và thiết lập đường dây ma túy kiểu chân rết.
Sau nhiều tháng theo dõi, ban chuyên án phối hợp phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tp Hồ Chí Minh đã may phục và bắt một nghi can là đàn em của Thảo Bầu.
Đang trên đường mang heroin đi bán.
Mở rộng điều tra, ngày 5 tháng 11 năm 2021.
Hai mươi hai, các tổ trinh sát đã củng cố tài liệu chứng cứ, xác định thời điểm vàng.
Thế nên Công an tp Hcm chỉ đạo Công an quận 8 phối hợp cùng các đơn vị nghiệp vụ.
Đồng loạt gia quân, tiến hành khám xét, bắt quả tang nhiều đối tượng trong đường dây ma túy của Thà Bầu.
Thu giữ nhiều tăng vật.
Ngoài Thả Bầu, ban chuyên án còn bắt giữ thêm 7 đối tượng trong đường dây này.
Bao gồm Trung Văn Phước, chồng hờ của Thà Bầu, Nguyễn Ngọc Minh.
Trần Thị Kim Thắm, Lê Minh Hoàng, Trần Ngọc Phụng, Nguyễn Trí Dũng, Trần Thị Minh Huyền.
Ban chuyên án đã thu giữ tổng cộng 29 bánh heroin, khoảng 50 gram ketamin, 74 viên thuốc lắc và nhiều tăng vật khác có liên quan.
Đáng nói, trong đường dây ma túy của Thả Bầu còn có 3 đối tượng là phụ nữ bị bắt giữ.
Trong đó, Trần Thị Minh Huyền mới có con chỉ vài tháng tuổi.
Với số lượng ma túy lớn như trên, nhiều đối tượng khả năng sẽ đối diện với việc truy tố khung hình phạt cao nhất.
Bà trùm mua bán vũ khí.
Vũ Thị Diệp.
Ngày 21 tháng 10 năm 2022, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang bắt Vũ Thị Diệp.
Sinh năm 1990, ở huyện Củ Chi, tp Hồ Chí Minh, cầm đầu đường dây mua bán trái phép vũ khí quân dụng số lượng lớn.
Diệp từng cùng chồng bị xử phạt 3 năm tù về tội mua bán trái phép vũ khí, nhưng do có con nhỏ.
Thế nên đã hoãn thi hành án. Diệp tiếp tục móc nối với các đối tượng tổ chức mua bán các loại vũ khí.
Công cụ hỗ trợ từ Thái Lan về Việt Nam.
Với nhiều thủ đoạn rất liều lĩnh và tinh vi.
Khám xét tại kho của Diệp, cảnh sát thu giữ 229 khẩu súng cùng 455 bình khí nén.
6 kg đạn bi sắt cùng nhiều linh kiện, phụ kiện của súng.
Theo hồ sơ, năm 2019, Diệp cùng chồng bị Tòa án Nhân dân huyện Củ Chi, tp Hcm.
Xử phạt về tội mua bán trái phép vũ khí, công cụ hỗ trợ.
Trong đó, Diệp bị tuyên phạt 3 năm tù nhưng được tạm hoãn thi hành án do nuôi con dưới 36 tháng tuổi.
Trong thời gian được tại ngoại.
Người đàn bà này tiếp tục kết nối với những đầu mối cũ để tổ chức mua các loại vũ khí, công cụ hỗ trợ từ Campuchia về Việt Nam.
Trong đường dây của Diệp có Dương Minh Tuấn.
Ngày 22 tháng 8 năm 2022, người này bị công an tỉnh Kiên Giang bắt quả tang tàng trữ ma túy đá tại một nhà nghỉ ở thành phố Rạch Giá.
Khám chỗ ở của Tuấn, cảnh sát thu nhiều dụng cụ, linh kiện chế tạo súng.
Tuấn khai từ tháng 5 đến tháng 8 năm 2022 đã cùng một số người chế tạo được 15 khẩu súng bắn đạn thể thao, đạn cao su.
Mở rộng điều tra, ngày 15 đến ngày 17 tháng 10 năm 2022, cảnh sát bắt Diệp tại thành phố Hồ Chí Minh cùng ba đàn em.
Khám kho hàng của Diệp tại thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Công an thu 229 khẩu súng các loại, 6 viên đạn, 455 bình khí nén, 6 kg đạn bi sắt, nhiều linh kiện của súng và các đồ vật, tài liệu liên quan.
Kết quả điều tra xác định, từ đầu năm 2022 đến khi bị bắt, thông qua dịch vụ của nhà xe.
Diệp đã chuyển cho đồng phạm trong đường dây khoảng 400 khẩu súng.

Bà trùm 70 tuổi Hoàng Thị Thái.
Tháng 6 năm 2022, Công an tỉnh Thanh Hóa triệt phá đường dây mua bán, vận chuyển trái phép chất ma túy.
Với số lượng lớn từ Lào về Việt Nam do Hoàng Thị Thái, 70 tuổi, phường Đông Tân, thành phố Thanh Hóa cầm đầu.
Hoàng Thị Thái được giới giang hồ gọi là Lão Phật Gia, Lão Thái Bà, đã câu kết các đối tượng cộng cán, nhiều tiền án về tội mua bán, vận chuyển ma túy.
Để điều hành đường dây này, Hoàng Thị Thái đã cầu kết với một số đối tượng cộng cán có nhiều tiền án về tội mua bán, vận chuyển ma túy ở thành phố Thanh Hóa, Quan Sơn như Thanh.
Thành đường dây mua bán, vận chuyển ma túy khép kín từ Lào qua các đường tiểu ngạch trên tuyến biên giới với huyện Quan Sơn, sau đó vận chuyển về thành phố Thanh Hóa tiêu thụ.
Sau một thời gian theo dõi và lập án đấu tranh, dưới sự chỉ đạo trực tiếp của Giám đốc và Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh, khoảng 20 giờ 15 phút ngày 28 tháng 5 năm 2022.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, Công an tỉnh đã phối hợp với các phòng nghiệp vụ và công an các huyện Quan Sơn, Lang Chánh, Ngọc Lặc.
Bắt quả tang hai đối tượng Hoàng Thị Thái, tức Thái Chất, sinh năm 1952, ở phố Tân Tự, phường Đông Tân, thành phố Thanh Hóa.
Và Đỗ Anh Dũng, sinh năm 1974.
Ở phường Trường Thi, thành phố Thanh Hóa, đang vận chuyển 10 bánh heroin, 18.000 viên ma túy tổng hợp.
Tiếp tục điều tra mở rộng vụ án, lực lượng công an Thanh Hóa đã bắt giữ 5 đối tượng khác gồm Đinh Văn Lanh, sinh năm 1985.
Lò Văn Chấu, sinh năm 1978, Lò Văn Danh, sinh năm 1997, đều ở xã Tam Thanh, huyện Quan Sơn.
Lê Xuân Bằng, sinh năm 1982, ở phường An Hưng, thành phố Thanh Hóa, và Bùi Văn Duẩn, sinh năm 1989.
Ở xã Mộ Lâm, huyện Như Thanh.
Khám xét nơi ở của các đối tượng trong đường dây mua bán, vận chuyển ma túy này.
Lực lượng công an đã thu giữ thêm 2,5 cây heroin, 50 gam ma túy đá, 4.000 viên ma túy tổng hợp.
Chín viên ma túy tổng hợp dạng kẹo, một gói nhỏ ketamin, một khẩu súng tự chế, hơn 2,8 tỷ đồng.
Cùng nhiều tăng vật có liên quan đến việc mua bán, vận chuyển ma túy.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định tạm giữ đối với 7 đối tượng nói trên.
Về hành vi mua bán, tàng trữ, vận chuyển trái phép chất ma túy. Đồng thời, phối hợp với các đơn vị chức năng tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Bà Trùm Trần Thị Mậu điều hành đường dây gửi 64 kg ma túy, 20 bánh heroin vào Việt Nam. Tháng 11.
Năm 2021, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, Bộ Công an đã phát hiện đường dây mua bán, vận chuyển trái phép chất ma túy liên tỉnh.
Xuyên quốc gia từ Lào về Việt Nam qua Nghệ An do Trần Thị Mậu, 53 tuổi, trú tại huyện Đô Lương, Nghệ An cầm đầu.
Thủ đoạn của bà trùm Trần Thị Mậu rất danh ma, xảo quyệt, điều hành đường dây ma túy từ xa qua mạng xã hội.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố vụ án, khởi tố 9 bị can, thu giữ 64 kg ma túy tổng hợp, 20 bánh heroin cùng nhiều vật chứng liên quan.
Giúp sức cho bà trùm ma túy Trần Thị Mậu và Đức là gần chục đối tượng cộng cán tại tỉnh, thành phố gồm Nghệ An, Hà Nội, Quảng Ninh.
Nhiều đối tượng trong đường dây từng có tiền án tiền sự. Cũng theo trinh sát của Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Đối tượng Trần Thị Mậu nằm trong tầm ngắm của cơ quan công an từ nhiều năm nay.
Mặc dù không có công ăn việc làm ổn định, nhưng lại có cuộc sống dư dả, Mậu có thú vui là cờ bạc đỏ đen.
Thủ đoạn của bà trùm Trần Thị Mậu rất danh ma, xảo quyệt, điều hành đường dây ma túy từ xa qua mạng xã hội.
Nguồn ma túy được bà trùm Mậu và Đức đặt mua cho các ông chủ bên Lào.
Sau khi thống nhất số lượng, giá cả, ông chủ sẽ thuê người gùi ma túy cắt qua những cánh rừng hẻo lánh tập kết ở khu vực biên giới huyện Anh Sơn, Nghệ An giáp Lào.
Thời điểm ra ma túy là nửa đêm, từ 22 giờ đến 24 giờ. Để tránh sự phát hiện của cơ quan chức năng, các đối tượng phân công người chia thành nhiều lớp cảnh giới.
Bà trùm buôn lậu vàng Mười Tường.
Tháng 7 năm 2021, cơ quan cảnh sát điều tra công an An Giang cho biết đã bắt giữ Nguyễn Thị Kim Hạnh, tức trùm buôn lậu 10 tường năm 2 tuổi.
Đến nay, bà trùm này đã bị khởi tố tới 6 tội danh.
Trong đó, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh An Giang đã khởi tố bị cáo Hạnh tội danh tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã ra quyết định khởi tố 10 Tường về 5 tội danh gồm.
Buôn lậu đường cát năm 2018.
Vận chuyển trái phép 470.000 USD qua biên giới năm 2019.
Buôn lậu 51 kg vàng năm.
2020, vận chuyển trái phép 200.000 USD qua biên giới năm 2021.
Và rửa tiền năm hai nghìn hai mươi.
Theo cáo trạng, từ năm 2010 đến 2020, bà Mười Tường đã thành lập công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên xuất nhập khẩu Hạnh Phát.
Với ngành nghề là mua bán đường cát, sản xuất đường phèn.
Đồng thời, bà này còn nhờ hàng loạt người làm thuê đứng tên một số doanh nghiệp.
Để giúp cho việc trốn thuế của mình.
Trong quá trình hoạt động, bà Mười Tường đã xuất bán đường cát nhập lậu cho nhiều người ở các tỉnh thành như An Giang, Vĩnh Long, Cần Thơ, Đồng Tháp, Trà Vinh, Bến Tre, Tiền Giang và Thành phố Hồ Chí Minh.
Với tổng trị giá hàng hóa hơn 2.863 tỷ đồng.
Toàn bộ số tiền bán hàng, bà Mười Tường không kê khai nộp thuế thông qua việc không xuất hóa đơn bán hàng.
Nhờ đó, công ty của bà Mười Tường đã trốn thuế gần 760 tỷ đồng, nhiều nhất là thuế thu nhập doanh nghiệp với hơn 621 tỷ đồng.
Để chuyện làm ăn phi pháp không bị lộ, toàn bộ tiền giao dịch của bà Mười Tường đều chỉ đạo chuyển sang tài khoản ngân hàng của người khác.
Bà Mười Tường chỉ đạo người làm thuê rút tiền ra từ các tài khoản nói trên.
Sau đó, chuyển trực tiếp một phần vào tài khoản ngân hàng của hai cựu cảnh sát Nguyễn Văn Võ và Nguyễn Văn Sang.
Dưới danh nghĩa làm từ thiện, nuôi cá, gửi tiết kiệm, ông Võ nhận 3,5 tỷ đồng, ông Sang nhận 1,3 tỷ đồng để làm từ thiện.
Bà trùm bảo kê loan cá.
Ngày 5 tháng 5 năm 2020, Công an tỉnh Đồng Nai đã bắt giữ Lý Thị Loan, Loan Cá 41 tuổi.
Cầm đầu băng nhóm thu tiền bảo kê hàng trăm tiểu thương, người bán tự phát trước cổng khu công nghiệp Thạnh Phú, huyện Vĩnh Cửu.
Băng Loan Cá hoạt động nhiều năm, ai không nộp tiền bảo kê sẽ bị Loan huy động đàn em đến dằn mặt. Loan còn hoạt động cho vay nặng lãi.
Ngày 1 tháng 4 năm 2022, Tòa án Nhân dân huyện Vĩnh Cửu, Đồng Nai tuyên phạt Lý Thị Loan 5 năm tù về tội cưỡng đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, Loan Cá cùng chồng là Nguyễn Quốc Tuấn, ngụ thành phố Biên Hòa làm nghề bán cá tại chợ tự phát trước cổng sau công ty Poulson, phường Hóa An, thành phố Biên Hòa, Đồng Nai.
Đầu năm 2019, Loan và chồng ly thân. Sau đó, Loan về xã Thiện Tân, huyện Vĩnh Cửu sinh sống, đối diện là cổng sau công ty Trang Sin.
Tại đây, Loan thuê đất mở bãi giữ xe. Tháng 3 năm 2019, Loan thương lượng và đưa 10 triệu đồng cho Phạm Văn Nam, tên thường gọi là Nam Bộ đội, 36 tuổi.
Ngụ xã Thạnh Phú, huyện Vĩnh Cửu.
Để nhường địa bàn thu tiền người buôn bán tại khu chợ tự phát tại cổng sau công ty Changxin.
Trong thời gian khoảng từ tháng 3 năm 2019 đến tháng 5 năm 2020, Loan Cá giao cho Trần Công Đại, 23 tuổi, ngụ Cần Thơ, Hoàng Thị Tuyết Nhung, 36 tuổi, ngụ Đồng Nai.
Và Vũ Minh Tiến, 35 tuổi, ngụ Đồng Nai, thu tiền những người buôn bán tại chợ tự phát xung quanh công ty Changxin.
Nếu ai không đóng thì bị Đại, Nhung chửi bới, đe dọa không cho bán hoặc đập phá hàng hóa.
Quá trình điều tra cũng cho thấy Đại và Nhung sắp xếp chỗ ngồi bán.
Cho các tiểu thương, ai muốn vào buôn bán đều phải thông qua sự cho phép của Đại và Nhung.
Số tiền các bị cáo thu là 5.000 đến 30.000 đồng một ngày hoặc từ 300.000 đồng đến 1,5 triệu đồng một tháng, tùy mặt hàng buôn bán và vị trí.
Quá trình điều tra xác định, các bị cáo đã chiếm đoạt hơn 128 triệu đồng của 40 người.